Mới đây, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về quy hoạch thủ đô Hà Nội.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Nghị quyết mới về quy hoạch thủ đô đề xuất áp dụng mô hình thành phố trong thủ đô.
Để tạo các cơ chế chính sách đặc thù vượt trội cho khu vực phía Tây như Hòa Lạc, Xuân Mai.
Phía Bắc như Đông Anh, Mê Linh, Sóc Sơn và dự kiến phía Nam là Phú Xuyên, Ứng Hòa.
Sau khi hình thành sân bay thứ hai.
Việc làm này tạo điều kiện thúc đẩy phát triển các khu chức năng về khoa học công nghệ.
Giáo dục đào tạo, thương mại dịch vụ, logistics, thương mại quốc tế, tài chính.
Để hình thành các động lực trung tâm phát triển mới của thủ đô Hà Nội.
Ngoài ra, Hà Nội phát triển cảng hàng không thứ hai vùng thủ đô Hà Nội tại phía Nam.
Đây là việc cần thiết để đáp ứng yêu cầu phát triển của thủ đô, vùng thủ đô và cả nước.
Hướng tới phát triển cao, kết nối quốc tế.